Tối qua ngày 6 tháng 2, Bộ Ngoại giao Nhật Bản đã tổ chức lễ trao giải cuộc thi truyện tranh thế giới lần thứ 10.
Tác giả với bút danh Can Tiểu Hy, tên thật là Phan Cao Hà My, sinh năm 1990, đến từ Việt Nam.
Đã giành giải ba cuộc thi này với tác phẩm Địa Ngục Môn.
Đây là bộ truyện tranh thứ hai sau Long Thần Tướng của Việt Nam được trao giải tại cuộc thi này.
Cuộc thi truyện tranh thế giới năm nay đã thu hút 296 tác phẩm của tác giả đến từ 55 quốc gia.
Khu vực tham gia. Tại lễ trao giải, ban tổ chức cho biết cuộc thi năm nay có 14 tác phẩm đoạt giải.
Trong đó có một giải vàng, 3 giải bạc, 10 giải đồng.
Giải bạc được trao cho Can Tiểu Hy đến từ Việt Nam với tác phẩm Địa Ngục Môn.
Tác phẩm mà Can Tiểu Hy mang đến cuộc thi lần này là câu chuyện kể về một cô gái bất ngờ bị đưa xuống địa ngục.
Cảm thấy bị oan ức, cô quyết tâm tìm hiểu về nguyên nhân cái chết của mình và tìm đường về dương gian.
Trưởng ban giám khảo của cuộc thi đánh giá, tác phẩm Địa Ngục Môn đem đến cái nhìn phong phú về thế giới.
Giúp người đọc hiểu hơn về ý nghĩa và giá trị cuộc sống.
Cuộc thi truyện tranh quốc tế được Bộ Ngoại giao Nhật Bản tổ chức nhằm mục đích tạo cơ hội trao đổi.
Giao lưu và vinh danh các tác giả truyện tranh trên thế giới, đồng thời quảng bá văn hóa truyện tranh của Nhật Bản.